Du lịch y tế đã và đang trở thành một lĩnh vực đầy tiềm năng.
Theo thống kê của Bộ Y tế, việc người nước ngoài đến trị bệnh mỗi năm ở Việt Nam.
Đang mang lại nguồn thu gần 1 tỷ đô la Mỹ.
Trong khi đó, ở những nước phát triển về du lịch như Hàn Quốc hay Singapore.
Lợi nhuận thu được từ du lịch y tế cũng chỉ đạt mức khoảng 900 triệu đô la Mỹ.
Tuy nhiên, các động thái nhằm phát triển du lịch y tế tại Việt Nam dường như vẫn còn khá chậm chạp.
Chương trình Kinh tế và Dự báo hôm nay, chúng tôi sẽ đề cập đến vấn đề này.
Du lịch y tế hoặc du lịch chữa bệnh đang là xu hướng phát triển ở nhiều quốc gia trên thế giới.
Đến nay, khái niệm du lịch y tế đã dần được mở rộng, đa dạng hơn.
Bao gồm cả mục đích nghỉ dưỡng, khám, chữa bệnh, phẫu thuật hoặc không phẫu thuật.
Hiện nay các quốc gia được nhiều người tin tưởng và quyết định lựa chọn.
Để trải nghiệm dịch vụ du lịch chăm sóc sức khỏe có thể kể đến là Nhật Bản, Colombia.
Dịch vụ điều trị y khoa và chăm sóc sức khỏe.
Thường được tìm đến bao gồm điều trị ung thư, phẫu thuật cấy ghép xương khớp, phẫu thuật thần kinh.
Cấy ghép các cơ quan nội tạng, nhất là phẫu thuật thẩm mỹ.
Theo số liệu của Deloitte, hãng kiểm toán danh tiếng trên thế giới.
Ngành du lịch y tế trên toàn cầu hiện có trị giá không dưới 60 tỷ đô la.
Cũng theo hãng này, thời gian qua tại khu vực châu Á, doanh thu của lĩnh vực du lịch y tế rất khả quan.
Với mức tăng trưởng 20-30% một năm, quốc gia đứng đầu ở châu Á là Nhật Bản.
Năm 2018 được dự báo có sự thay đổi ở xu hướng du lịch.
Theo đó, du khách không còn chuộng hình thức du lịch hưởng thụ theo kiểu ăn no ngủ kỹ nữa.
Mà thay vào đó là du lịch kết hợp điều trị bệnh hoặc sử dụng một dịch vụ chăm sóc sức khỏe, nghỉ dưỡng.
Theo ước tính của công ty nghiên cứu thị trường TMA Mỹ năm 2000.
Thị trường du lịch y tế thế giới sẽ tăng đến 32,5 tỷ đô la, gấp hơn 3 lần năm 2000.
Sở dĩ có sự dịch chuyển này bởi các lợi ích thiết thực mà khách du lịch có được.
Như đến một nơi khác, sử dụng dịch vụ chăm sóc về y tế không chỉ thỏa mãn nhu cầu tham quan.
Du lịch, trải nghiệm văn hóa tại một vùng đất mới.
Mà còn kết hợp khám, chữa bệnh, nghỉ dưỡng với thời gian nhanh, thuận tiện, chi phí rẻ hơn tại nơi họ sống. Chăm sóc sức khỏe kết hợp với du lịch tại Nhật Bản thì đấy là tôi đánh giá đấy là cái mà lợi ích là hai trong một. Khi mà thông thường người Việt Nam chúng ta là thường là đi sang Nhật Bản là chủ yếu là du lịch.
Nhưng mà gần đây thì tôi đánh giá rằng bắt đầu nở rộ cái chương trình đó.
Thì cái việc mà khám sức khỏe kết hợp với du lịch.
Đấy là cái mà tôi cho rằng là cái mà đem lại cái lợi ích rất là thiết thực.
Đối với cả những người chúng tôi cùng một công mà đi khám bệnh.
Cùng một công đi du lịch thì ta lại làm được cả hai việc.
Và đặc biệt là cái chất lượng dịch vụ cũng như cái độ chuyên nghiệp.
Đặc biệt cái độ chuyên nghiệp của các thầy thuốc Nhật Bản.
Cũng như là cái công nghệ của họ.
Đặc biệt là những cái công nghệ về nghiên cứu về các cái bệnh truyền nhiễm.
Các bệnh ung thư như ung thư là rất là tốt.
Tôi đánh giá có thể hiện nay là có thể là một trong những cái nước mà hàng đầu thế giới.
Về cái nghiên cứu và khám chữa cái bệnh này.
Tại nhiều quốc gia, nhất là phương Tây, nếu không có bảo hiểm y tế.
Người dân sẽ rất khó khăn khi phải điều trị y khoa.
Ngay cả khi có bảo hiểm, các chi phí vẫn cao hơn rất nhiều.
So với một dịch vụ tương tự.
Tại một số quốc gia châu Á.
Vì thế, lựa chọn tối ưu với những người không có bảo hiểm ở các quốc gia này.
Là ra nước ngoài du lịch kết hợp với thực hiện một thủ thuật.
Hay một phẫu thuật y khoa đắt tiền nào đó.
Đáp ứng nhu cầu này, tại quốc gia được lựa chọn làm điểm đến của khách du lịch chữa bệnh.
Thời gian để thực hiện một dịch vụ y khoa theo yêu cầu thường nhanh hơn.
Đáp ứng nhu cầu tức thời của người bệnh.
Khám bệnh định kỳ cũng như kết hợp với cả du lịch tại Nhật Bản.
Là cái việc mà chúng ta kết hợp được một công đôi việc.
Ta có thể tiết kiệm được chi phí, tiết kiệm được thời gian.
Mà chúng ta vẫn có thể là thoải mái được về vấn đề là tinh thần.
Chúng ta có thể đi thăm thú, đi thăm các cái cảnh đẹp, các di tích ở Nhật Bản.
Mà chúng ta cũng có thể là nâng cao được cái sự kiểm soát.
Cái nhận biết rõ ràng hơn về cái tình trạng sức khỏe trong cơ thể chúng ta.
Bệnh viện chúng tôi có tên là Bệnh viện Quốc tế.
Sở dĩ là chúng tôi được chính phủ Nhật Bản cho đặc cách thực hiện chiến lược y tế.
Mang tính quốc gia và giao lưu.
Y tế quốc tế. Chúng tôi coi tất cả bệnh nhân đều như nhau.
Nên từ đầu năm đến nay, chúng tôi bắt đầu tiếp nhận bệnh nhân Việt Nam từ công ty Vigic.
Và bệnh nhân từ công ty này gửi sang đều được áp dụng chế độ ưu đãi là chi phí khám.
Và điều trị giống như những bệnh nhân người Nhật Bản.
Cho đến thời điểm hiện tại, hàng năm có hàng trăm nghìn du khách Việt Nam tới Nhật Bản tham quan du lịch.
Trong đó có hàng trăm người sử dụng dịch vụ du lịch kết hợp khám chữa bệnh tại Nhật Bản.
Thông qua công ty Vizic.
Có những người chỉ sang khám sức khỏe tổng quát và tầm soát ung thư.
Nhưng cũng không ít bệnh nhân tới Nhật Bản với mục đích chữa bệnh ngay từ ban đầu.
Tất cả các dịch vụ từ việc đưa đón bệnh nhân.
Phải cử đội ngũ phiên dịch viên có chuyên môn về y tế phiên dịch tại bệnh viện.
Chuẩn bị cơ sở lưu trú ngoài thời gian nằm viện.
Đáp ứng những nhu cầu thiết yếu trong sinh hoạt của bệnh nhân.
Cũng như người nhà bệnh nhân đi cùng trong suốt thời gian lưu trú tại Nhật Bản.
Chúng tôi luôn giữ liên lạc với bệnh nhân và người nhà bệnh nhân.
Để trao đổi và nắm bắt tình trạng bệnh tật.
Trực tiếp gặp mặt thăm hỏi bệnh nhân và trao đổi với bác sĩ.
Tuyệt đối không để bệnh nhân cảm thấy có sự bất tiện nào khi phải điều trị bệnh xa nhà.
Song chi phí rẻ không đồng nghĩa với chất lượng dịch vụ thấp.
Mà luôn được bảo đảm với những trang thiết bị hiện đại.
Kỹ thuật tiên tiến và chuyên gia đầu ngành được đào tạo cấp quốc tế.
Điều này giúp lý giải mức độ tăng trưởng mạnh mẽ của ngành công nghiệp không khói này.
Đã đem lại nhiều hiệu quả vượt trội cho việc nâng cao sức khỏe của bản thân khách hàng.
Đồng thời là một phương pháp xoa dịu tinh thần, nâng cao sự phấn chấn.
Cho những người trị bệnh lâu ngày hay đang nỗ lực phục hồi sau điều trị.
Du lịch kết hợp khám chữa bệnh đang phát triển rầm rộ tại nhiều quốc gia.
Trong đó có Nhật Bản.
Và khi đến du lịch và chữa bệnh tại Nhật Bản.
Thì sẽ có những thuận lợi như thế nào cho người dân?
Trong chương trình tuần này.
Chúng tôi đã mời đến trường quay hai vị khách mời đặc biệt.
Trân trọng giới thiệu cùng quý vị tiến sĩ Hirota Takeshi.
Chủ tịch Hiệp hội Gen và Miễn dịch Quốc tế.
Và ông Đỗ Quang Ba, Chủ tịch Hội đồng Quản trị công ty VJIIC tại Nhật Bản.
Thưa tiến sĩ Hirota Takeshi.
Loại hình dịch vụ du lịch kết hợp với khám chữa bệnh.
Đã có mặt tại nhiều quốc gia châu Á, đặc biệt là tại Nhật Bản.
Vậy những năm qua, loại hình này đã phát triển như thế nào tại Nhật Bản, thưa ông?
Trước kia Nhật Bản chỉ quan tâm đến du lịch outbound.
Nghĩa là người Nhật đi du lịch ra nước ngoài.
Nên đã để lãng phí tiềm năng du lịch trong nước.
Thế nhưng từ đầu năm 2012, Bộ Kinh tế Thương mại và Công nghiệp Nhật Bản.
Đã cho phép thành lập các công ty sử dụng vốn nhà nước và tư nhân.
Nhằm hỗ trợ dịch vụ du lịch chữa bệnh tại Nhật Bản.
Chiến lược tăng trưởng mới đã đẩy mạnh hoạt động ngành y.
Cũng như thu hút lượng du khách nước ngoài đến với Nhật Bản.
Để làm tốt điều đó, chính phủ đã phối hợp với các tổ chức y tế.
Để quảng bá dịch vụ y tế chất lượng cao của Nhật Bản.
Đồng thời kiểm tra và cấp phép cho các cơ sở y tế.
Đạt tiêu chuẩn đón tiếp bệnh nhân nước ngoài.
Việc du khách nước ngoài lựa chọn Nhật Bản là điểm đến.
Cho các dịch vụ chăm sóc sức khỏe cũng đã góp phần tăng lợi nhuận.
Cho nhiều ngành liên quan như lữ hành, du lịch và khách sạn.
Vậy thì theo ông, yếu tố then chốt nào khiến cho Nhật Bản
Thu hút các du khách, các bệnh nhân từ Việt Nam đến khám chữa bệnh.
Cũng như là từ tại các quốc gia khác đến Nhật Bản khám chữa bệnh?
Theo tôi, đó là vì Nhật Bản đáp ứng gần như đầy đủ.
Một cách tốt nhất cho những yêu cầu cần thiết của du khách.
Trước hết đó là vì đất nước chúng tôi được thiên nhiên ban tặng.
Cho phong cảnh tuyệt vời của tất cả bốn mùa trong năm.
Mùa xuân là lễ hội hoa anh đào, mùa hạ là mùa của các lễ hội.
Tâm linh Phật giáo, thần giáo, đồng thời có thể ngắm núi Phú Sĩ.
Trong thời tiết trong vắt. Mùa thu là mùa lá đỏ.
Mùa đông là mùa của các lễ hội ngắm tuyết rơi.
Du khách đến Nhật Bản vào bất cứ mùa nào cũng có thể trải nghiệm.
Các sản phẩm văn hóa truyền thống phong phú của chúng tôi.
Vấn đề an ninh, an toàn thực phẩm, cơ sở hạ tầng đều bảo đảm.
Sự hài lòng của du khách một cách tốt nhất.
Tuy nhiên, gần đây khách nước ngoài đến với Nhật Bản không còn đơn thuần.
Chỉ là du lịch hưởng thụ, mà bởi Nhật Bản còn có hệ thống suối nước khoáng.
Thiên nhiên trên khắp đất nước rất phù hợp cho việc nghỉ dưỡng.
Vì nước khoáng có tác dụng phục hồi sức khỏe và chữa được một số bệnh.
Bên cạnh đó, việc các công nghệ y học hiện đại, đội ngũ bác sĩ tay nghề cao.
Nhân viên phục vụ chú đáo, chuyên nghiệp cũng là một lý do lớn.
Để du khách Việt Nam nói riêng và du khách nước ngoài nói chung.
Hoàn toàn có thể hy vọng vào một kết quả tốt nhất cho việc khám chữa bệnh tại Nhật Bản.
Và thưa quý vị và các bạn, trong những năm qua thì việc phát triển du lịch y tế.
Cho thấy tiềm năng cũng như lợi ích đã mang lại cho các quốc gia.
Tuy nhiên, tại Việt Nam lại xuất hiện một nghịch lý là mỗi năm thu về 1 tỷ đô la Mỹ.
Từ người nước ngoài đến khám chữa bệnh nhưng lại tiêu đến 2 tỷ đô la Mỹ.
Cho khoảng 50.000 người Việt Nam ra nước ngoài tìm kiếm các dịch vụ y tế.
Một trong những đơn vị đã đi tiên phong trong việc sử dụng dịch vụ du lịch.
Kết hợp với khám chữa bệnh tại Nhật Bản là công ty cổ phần hợp tác y tế Việt Nam Nhật Bản VJIIC.
Thưa ông Đỗ Quang Ba, Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Công ty Cổ phần Hợp tác Y tế Việt Nam Nhật Bản VJIIC.
Ông đánh giá như thế nào về nền y tế của Nhật Bản?
Đầu tiên là yếu tố về con người thì đặc biệt là vấn đề đạo đức.
Đối với người Nhật thì họ coi bệnh nhân như là một khách hàng của họ.
Họ rất là quan tâm và họ chăm sóc bệnh nhân rất là nhiệt tình, chu đáo.
Điều thứ hai nữa là về cơ sở vật chất thì khỏi bàn.
Bởi vì là Nhật Bản vốn là một quốc đảo.
Họ không có cái tiềm năng.
Để mà phát triển về nông nghiệp.
Bởi vậy cho nên là từ xa xưa họ đã tập trung vào phát triển những cái nền công nghệ.
Về phần mềm, phát triển phần mềm.
Và trong đó thì có công nghệ phát triển về thiết bị y tế.
Bởi vậy cho nên là gần như là rất là nhiều.
Những cái loại thiết bị y tế đang được sử dụng rộng rãi trên toàn thế giới.
Thì hầu như là do các hãng sản xuất của Nhật Bản.
Nhật Bản đã tập trung để nghiên cứu và phát triển đến những cái công nghệ kỹ thuật.
Để điều trị những cái bệnh nan y, những cái bệnh khó chữa.
Ví dụ như là những bệnh về liên quan đến ung thư.
Chính vì thế cho nên là những cái công trình nghiên cứu khoa học.
Những cái phương pháp điều trị bệnh của các giáo sư bác sĩ người Nhật Bản.
Cũng đang được áp dụng rộng rãi trên khắp thế giới.
Thưa quý vị, hiện nay nhu cầu của người dân Việt Nam.
Sang du lịch khám chữa bệnh tại Nhật Bản khá nhiều.
Tuy nhiên, vẫn còn nhiều người chưa biết nhiều về loại hình này.
và đặc biệt là nhật bản đang được biết đến như là một quốc gia hàng đầu
Trong lĩnh vực du lịch khám chữa bệnh, đặc biệt là điều trị bệnh ung thư.
Sau đây để hiểu rõ hơn về vấn đề này, xin mời quý vị cùng theo dõi một phóng sự sau của chúng tôi.
Nhật Bản là một trong những quốc gia trên thế giới có tỷ lệ thành công cao.
Trong việc điều trị nhiều loại ung thư như ung thư gan, ung thư dạ dày, ung thư đại tràng.
Việt Nam là một trong những đối tác quan trọng của Nhật Bản trong chính sách xuất khẩu công nghệ y tế.
Một chính sách chủ đạo của chiến lược tăng trưởng.
Được Thủ tướng Shinzo Abe đề ra trong chính sách kinh tế Abenomics.
Nhật Bản cho rằng có rất nhiều cơ hội hợp tác với Việt Nam trong lĩnh vực y tế.
Nhật Bản rất coi trọng chính sách quốc tế hóa y tế được Thủ tướng Abe đề ra trong chiến lược tăng trưởng.
Một trong những công nghệ cao trong khám chữa bệnh ung thư.
Trong đó, đáng chú ý có công nghệ trị xạ carbon ion.
Đây là một công nghệ rất mới cả ở Nhật Bản và trên thế giới.
Thiết lập quan hệ ngoại giao giữa Việt Nam và Nhật Bản.
Các cơ quan nhà nước, các tổ chức xã hội, doanh nghiệp giữa hai nước sẽ có những hoạt động đặc biệt để chào mừng.
Tôi rất phấn khởi vì hai nước chúng ta ngày càng có mối quan hệ khăng khít, hỗ trợ lẫn nhau trên nhiều lĩnh vực.
Riêng đối với tổ chức chúng tôi sẽ kết hợp với công ty hợp tác y tế Việt Nam Nhật Bản.
Vizic tạo mọi điều kiện tốt nhất, thuận lợi nhất để bệnh nhân Việt Nam có thể tiếp cận công nghệ y học của chúng tôi một cách dễ dàng hơn.
Chúng tôi sẽ cùng VIZIC thực hiện tốt vai trò cầu nối hữu nghị trong lĩnh vực y tế giữa hai nước Việt Nam và Nhật Bản.
Điều tuyệt vời của chiếu xạ ion nặng là điều trị ung thư mà không cần sử dụng dao kéo, nên rất ít gây ảnh hưởng đến thể lực.
Thời gian điều trị cũng ngắn hơn so với các phương pháp chiếu xạ thông thường nên bệnh nhân có thể trở về nhà sớm hơn.
Cũng có khá nhiều bệnh nhân vừa điều trị mà vẫn có thể đi làm công việc của mình bình thường. Chúng tôi cũng khuyến khích bệnh nhân điều trị ngoại trú.
Theo dữ liệu của khoảng 45.000 người trong hội thảo Trung tâm Ung thư Quốc gia Nhật Bản với sự tham gia của 20 trung tâm nghiên cứu ung thư.
Thì điều trị ung thư của Nhật Bản có tỷ lệ trung bình sống 10 năm là 58.
Tùy theo chủng loại, nhưng nếu chỉ xét số liệu ung thư dạ dày thì tỷ lệ sống 5 năm khoảng 70%, sống 10 năm khoảng 67.
Đối với giai đoạn 1 thì tỷ lệ sống 5 năm là 90%, giai đoạn 2 là 55%, giai đoạn 3 là 38%.
Giai đoạn 4 giảm xuống chỉ còn khoảng 7.
Từ dữ liệu này có thể nói việc phát hiện sớm là rất quan trọng.
Trong 120.000 đến 130.000 bệnh nhân có khoảng 50.000 người được đánh giá là có khả năng phẫu thuật.
Nếu là ung thư tiến triển không phẫu thuật, được việc lựa chọn điều trị với mục đích giảm nhẹ là rất khó khăn.
Vì vậy chúng tôi khuyên nên thường xuyên kiểm tra định kỳ ung thư dạ dày.
Ngoài ra, tỷ lệ sống 10 năm có giảm một chút so với tỷ lệ sống 5 năm.
Cho nên việc tạo ra một cơ thể khó.
Bị ung thư bằng phương pháp điều trị dự phòng và cải thiện tập quán sinh hoạt là rất quan trọng.
Như thông tin mà hai vị khách mời vừa mới chia sẻ thì đi du lịch kết hợp với khám chữa bệnh là một dịch vụ hết sức tiện lợi.
Vậy xin được hỏi ông Đỗ Quang Ba, ông có kế hoạch như thế nào trong thời gian tới ạ?
Ngay từ đầu là chúng tôi đã phải hỗ trợ cho bệnh nhân từ những cái bước đầu tiên như là thu thập bệnh án.
Rồi hướng dẫn lấy những mẫu bệnh phẩm, thu thập những cái tài liệu liên quan đến bệnh án để có thể biên dịch, phiên dịch chuyển sang trước cho phía bệnh viện Nhật Bản.
Ngoài ra là cái việc mà hỗ trợ cho bệnh nhân để những cái thủ tục liên quan đến xin cấp cái tư cách lưu trú để chữa bệnh tại Nhật Bản là visa y tế.
Để mà một bệnh nhân sang bên Nhật Bản điều trị thì sẽ thường là gặp phải những cái.

Thứ nhất là về văn hóa khác nhau.
Rồi là về.

Thì tất cả là đều được đội ngũ của chúng tôi đào tạo.
Hiện nay thì cũng có thường xuyên có những cái lớp hướng dẫn đào tạo của các chuyên gia Nhật Bản sang tận Việt Nam để hướng dẫn.
Và đồng thời chúng tôi cũng cử thường xuyên là luân phiên để cử cán bộ và nhân viên của chúng tôi sang văn phòng của công ty Vizic.
Văn phòng đại diện của chúng tôi tại Tokyo.
Cũng như là cử tới những cái bệnh viện, những cơ sở y tế của Nhật Bản.
Để trực tiếp học tập, học hỏi.
Để có thể là hiểu hơn, chuyên sâu hơn về chuyên môn.
Để có thể hỗ trợ bệnh nhân một cách chính xác hơn.
Vâng, thưa tiến sĩ Hirota Takeshi.
Tới đây với tư cách là thư ký văn phòng Bộ trưởng Y tế Nhật Bản.
Ngài có thể chia sẻ với chúng tôi thông tin về kế hoạch của Nhật Bản dành cho loại hình dịch vụ này.
Bộ Y tế và Lao động Nhật Bản cùng với Bộ Kinh tế, Thương mại và Công nghiệp Nhật Bản đã thành lập tổ chức Sự hoàn hảo của Y tế Nhật Bản.
Nhằm hỗ trợ bệnh nhân nước ngoài tiếp cận nền y tế Nhật Bản.
Sắp tới chúng tôi sẽ triển khai các chương trình thử nghiệm đưa y tế Nhật Bản ra nước ngoài.
Theo đó, các tổ chức y tế Nhật Bản sẽ cùng các hãng sản xuất thiết bị y tế phối hợp đưa bác sĩ Nhật Bản cùng thiết bị y tế ra nước ngoài.
Liên kết với y bác sĩ và các cơ sở y tế nước sở tại khám chữa bệnh cho người dân.
Khi bệnh nhân được chuẩn đoán là không thể điều trị được ở trong nước thì bệnh nhân có thể sang Nhật điều trị.
Một số trường đại học như Đại học Ngoại ngữ Tokyo, Đại học Ngoại ngữ Osaka sẽ bổ sung khóa đào tạo phiên dịch viên chuyên ngành y tế.
Và từ tháng 3 năm 2018, khóa đào tạo phiên dịch viên y tế cho người Việt Nam sẽ khai giảng do Tổ chức Hỗ trợ Khẩn cấp Nhật Bản EAG phụ trách.
Cục Quản lý xuất nhập cảnh và Bộ Ngoại giao Nhật Bản cũng sẽ có các chính sách mới về việc đơn giản hóa thủ tục xin cấp visa lưu trú y tế cho bệnh nhân Việt Nam.
Giúp bệnh nhân Việt Nam có thể dễ dàng hơn cho việc tới Nhật Bản khám và chữa bệnh.
Ông Đỗ Quang Ba, nếu một bệnh nhân Việt Nam mà quan tâm tới loại hình du lịch khám chữa bệnh và muốn nhận từ ông một lời khuyên thì ông sẽ khuyên gì?
Tôi muốn gửi một lời khuyên tới toàn thể người dân Việt Nam, đó là hai điều.
Điều thứ nhất là cái việc mà đừng có bao giờ nghĩ rằng mình đang còn trẻ, còn khỏe, chưa có cái biểu hiện gì của bệnh tật mà chủ quan đến cái việc mà kiểm tra sức khỏe định kỳ.
Thường thì chúng ta thường có một cái tâm lý đó là đang yên đang lành thì không muốn đi khám bệnh.
Bởi vì nếu như mà đi khám bệnh mà ra bệnh thì lại thêm lo. Đó.
Thế thì nếu như mà không đi khám bệnh thì phải để một cái lúc nào đó mà không đi khám cũng có thể biết được cái bệnh của mình, thì khi đó là cái tiến trình của bệnh, cái bệnh nó đã quá là phát triển.
Bởi vậy cho nên là tôi nghĩ rằng là mọi người không nên chủ quan với cái việc mà kiểm tra sức khỏe định kỳ của mình.
Điều mà tôi muốn gửi gắm tới toàn thể người bệnh cũng như là người dân Việt Nam đó là đối với những cái trường hợp mà đã không may bị phát hiện bệnh rồi.
Thì không nên quá hoang mang.
Bởi vì thường thì là chúng ta thường có tâm lý là có bệnh thì vái tứ phương.
Và khi mà đã bị bệnh rồi thì rất là hoang mang và ai bảo gì cũng có thể nghe theo.
Thì cái điều đó cũng là một cái điều rất là tai hại.
Cần phải sự lạc quan.
Thì cái điều mà ổn định tâm lý và lạc quan đó nó cũng giúp ích rất là nhiều trong cái việc mà mình vừa ổn định tâm lý để lựa chọn một cách đúng đắn nhất.
Cái phương pháp điều trị hiệu quả nhất, tốt nhất cho mình.
Và cũng là để cải thiện.
Cho cái bệnh mình nó sẽ không đi trầm trọng hơn.
Bởi vì các cụ cũng đã câu rồi là bệnh tại tâm.
Có nghĩa là chúng ta không nên quá lo lắng.
Thưa tiến sĩ Hirota Takeshi.
Người Việt Nam có câu là có bệnh thì vái tứ phương.
Và đối với những bệnh nhân Việt Nam, để có thể điều trị đúng hướng, đặc biệt là qua hình thức du lịch kết hợp với khám chữa bệnh.
Ông có lời khuyên gì?
Qua tìm hiểu tôi thấy một số không ít bệnh nhân Việt Nam từ trước đến nay khi mắc bệnh thường lựa chọn cách điều trị theo kiểu truyền miệng.
Nghĩa là ai bảo gì thì làm thế.
Có một căn cứ hoặc cơ sở khoa học nào cả. Chẳng hạn như những người mắc bệnh ung thư thì phải nhịn ăn hoặc không được ăn những thức ăn có nhiều đạm như thịt đỏ, trứng, sữa.
Điều đó là hoàn toàn sai.
Vì nếu cơ thể không có đủ chất dinh dưỡng thì bệnh sẽ càng trầm trọng hơn.
Một số bệnh nhân thì lại thay thế việc điều trị bằng cách đến bệnh viện bằng các hình thức chữa bệnh mê tín dị đoan.
Thiết nghĩ bệnh nhân Việt Nam cần phải tỉnh táo hơn cho việc lựa chọn và quyết định phương hướng điều trị có cơ sở khoa học, đúng hướng cho mình để tránh tình trạng tiền mất tật mang.
Tôi cũng hy vọng là thông qua chương trình thì những bệnh nhân người Việt Nam, những người đang quan tâm đến loại hình du lịch dịch vụ khám chữa bệnh.
Sẽ biết đến nhiều hơn, sẽ hiểu hơn và sẽ đến Nhật Bản như là một điểm đến lý tưởng để du lịch, để kết hợp loại hình du lịch và khám chữa bệnh.
Xin trân trọng cảm ơn lời khuyên, lời chia sẻ của tiến sĩ Hirota Takeshi và ông Đỗ Quang Ba.
Và xin cảm ơn hai vị khách mời đã đến với chương trình Kinh tế và Dự báo hôm nay.
Các cơ sở y tế của Nhật Bản đã xây dựng mối liên kết chặt chẽ với các hãng du lịch của Việt Nam.
Cùng tạo ra những chương trình du lịch kết hợp khám chữa bệnh thực sự hiệu quả, hấp dẫn.
Các hoạt động này cần kết hợp với việc tăng cường truyền thông về du lịch y tế, cung cấp thông tin chính xác, kịp thời, cụ thể.
Thông qua những cách tiếp cận tiện ích nhất như báo chí, mạng xã hội, giúp khách du lịch dễ dàng tra cứu.
Tìm hiểu thông tin liên quan, góp phần tạo lập và quảng bá các sản phẩm du lịch y tế chất lượng cao.
Chương trình Kinh tế và Dự báo ngày hôm nay xin được kết thúc tại đây.
Mọi thông tin xin gửi về chương trình Kinh tế và Dự báo, Phòng Kinh tế, Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.